Những ngày này đang là những ngày sôi động nhất tại làng hoa ở Phú Yên.
Các nhà vườn trồng quất Tết năm nay thu lãi lớn, có hộ thu hơn 100 triệu đồng.
Thương lái phải đặt cọc trước cả tháng mới có hàng để mua.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gần 40 năm trồng hoa cây cảnh ở làng hoa lâu đời này.
Nhưng chưa năm nào ông Huỳnh Quốc Phục, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa lại vui sướng như năm nay.
Trước đó, cơn bão số 12 tưởng chừng như san bằng tất cả.
Thế nhưng hiện nay đến dịp giáp Tết, 500 chậu quất gần như còn nguyên vẹn và giá bán ngày một tăng cao.
Thương lái đã trả bình quân mỗi chậu 300.000 đồng.
Năm nay so tôi làm thì so năm nay là đẹp đẹp hơn năm ngoái. Coi như.
Có người trả coi như 300.000 chậu mà coi như chưa bán.
Tuy cây thấp hơn nhưng ông Trần Ngọc Phúc ở cùng thôn cũng đã kịp bán.
Trăm chậu quất nhỏ hay còn gọi là quất cỏ trong vườn hơn 1.000 chậu với giá từ 170.000 đến 200.000 đồng một chậu.
Còn lại hơn 100 chậu quất chanh lớn, ông Phúc đang chờ giá lên vào những ngày giáp Tết.
Giá năm nay thì cũng được, so với mọi năm là cũng được.
Quất này cũng có giá hơn năm ngoái chút.
Lớn thì quất trên như quất đây vậy thì 400 có, 500 có, 300 có, đủ loại, cái đẹp xấu thôi.
Thường thường ở Quy Nhơn, Bình Định, trên Đắk Lắk, Gia Lai đủ. Đây chỗ đây mà như chợ mà.
Quất Phú Yên quả nhỏ nhưng chín đều, lâu rụng.
Năm nay được mùa, các nhà vườn rất vui.
Mặc dù liên tục chịu ảnh hưởng của thiên tai nhưng giá quất năm nay vẫn tăng.
Theo các nhà vườn, nguyên nhân là do nhiều nơi hoa cây cảnh Tết bị thiệt hại nặng bởi bão số 12.
Rất may là vùng trồng hoa cây cảnh Tết của Phú Yên nằm về phía bắc của tâm bão nên chỉ bị ảnh hưởng nhẹ.
Nông dân đồng loạt xuất vườn bội thu, phấn khởi đón đợi mùa xuân mới ấm cúng và tươm tất hơn mọi năm.